Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia tỉnh Sơn La năm 2018.
Công an tỉnh Sơn La vừa kết thúc điều tra vụ án.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đề nghị truy tố 8 bị can.
Các bị can gồm các cán bộ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Trần Xuân Yến, Phó Giám đốc, Nguyễn Thị Hồng Nga.
Chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng.
Cầm Thị Buôn Sọn, Phó trưởng phòng Chính trị Tư tưởng.
Lò Văn Huynh, trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục.
Nguyễn Thanh Nhàn, Phó trưởng phòng khảo thí quản lý chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La.
Cùng Đặng Hữu Thủy, Phó Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Tô Hiệu.
Thành phố Sơn La.
Ngoài ra còn có hai bị can khác là Đỗ Khắc Hưng, cựu trung tá.
Và Đinh Hải Sơn, cựu thiếu tá, cán bộ phòng an ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh Sơn La.